Bão số 10 đã đổ bộ vào đất liền các tỉnh từ Nghệ An đến Quảng Trị, gió bắt đầu mạnh lên và mưa nặng hạt đã xuất hiện.
Theo cập nhật của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, bão số 10 di chuyển nhanh hơn dự kiến.
Và sẽ đổ bộ vào các tỉnh miền Trung vào trưa ngày 15 tháng 10.
Vùng tâm bão sẽ đi vào đất liền các tỉnh từ Nghệ An đến Quảng Trị, gây gió mạnh cấp 11, cấp 12, giật cấp 15.
Đến 16 h ngày 15 tháng 9, vị trí tâm bão ở vào khoảng 18 độ Vĩ Bắc, 105,9 độ Kinh Đông.
Trên đất liền các tỉnh từ Nghệ An đến Quảng Trị, sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, giật cấp 14.
Trong cuộc họp sáng ngày 15 tháng 9 của Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Theo báo cáo của các địa phương, công tác kêu gọi tàu thuyền trên biển vào nơi trú tránh đã hoàn tất.
Có 7 tàu bị sự cố, trong đó 3 tàu bị chìm. Các thuyền viên đã được ứng cứu và đưa vào bờ an toàn.
Trên đất liền, công tác sơ tán dân tại các tỉnh tâm bão từ Nghệ An đến Quảng Trị đã được triển khai.
Đến sáng ngày 15 tháng 9, trên 21.000 hộ dân với trên 79.000 người đã được sơ tán.
Trước diễn biến nhanh và nguy hiểm của bão số 10, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.
Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn đã huy động mọi phương tiện vật lực để giúp dân ứng phó với bão.
Các quân khu cũng đã có điện chỉ đạo các đơn vị là phối hợp chặt chẽ với chính quyền địa phương.
Tra, rà soát lại toàn bộ các cái kế hoạch này, các cái phương án này và nhất là những cái khu vực trọng điểm.
Những cái khu vực mà có nguy cơ về cái ngập úng này, rồi xảy ra lũ quét sạt lở đất này.
Và kiên quyết là di rời những cái người dân ở những vùng nguy hiểm đó về cái nơi an toàn.
Nếu mà tình huống là nó đặc biệt quan trọng thì có thể sẽ cho ém quân trước để sẵn sàng xử lý các cái tình huống cho nó kịp thời.
Do bão đổ bộ nhanh với cường độ mạnh nên công tác ứng trực huy động lực lượng phương tiện.
Để tìm kiếm cứu hộ cứu nạn trong các tình huống xấu đã được Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng triển khai.
Bên cạnh đó, do cấp độ bão cấp 12, giật cấp 15, cấp cực kỳ nguy hiểm.
Trong khi hệ thống đê biển của các tỉnh miền Trung chỉ được thiết kế chịu được từ cấp 8 đến cấp 10.
Nên việc kiểm tra, rà soát và ứng phó trong tình huống khẩn cấp vỡ đê cần được tính đến.
Bắt đầu là sau buổi trưa là chúng ta phải chuyển sang cái phương án là ứng phó ở trên đất liền.
Đối với mưa lũ lớn và sạt lở đất lũ quét.
Cũng như là xả lũ các hồ chứa.
Thì chúng ta phải kiểm tra ngay việc đảm bảo an toàn các hồ chứa và đê điều.
Toàn bộ hệ thống đê biển của chúng ta chỉ được thiết kế với bão cấp 8, cấp 10 chiều trung bình.
Nhưng hiện nay là với cường độ của bão lớn hơn và chiều, nếu buổi trưa nay là cũng là chiều lớn.
Cũng như là hệ thống đê sông của chúng ta thì còn rất nhiều vị trí sung yếu.
Do bão kèm theo mưa nên việc xảy ra úng ngập, nước dâng cao tại các tỉnh miền Trung.
Có thể diễn ra.
Vì vậy, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu Bộ Công Thương.
Bộ Nông nghiệp bám sát diễn biến của bão để điều hành xả lũ các hồ thủy điện, thủy lợi.
Tránh trường hợp xả lũ như thủy điện Hố Hô trong cơn bão trước.
Các địa phương tập trung mọi phương tiện vật lực ứng phó với bão.
Thực hiện nghiêm việc sơ tán dân ra khỏi vùng nguy hiểm.